Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Hàng ngày, kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ mang tới cho khán giả những thông tin bổ ích, mới nhất, nhanh nhất về tình hình dịch COVID-19.
Để bảo vệ bản thân và gia đình trước nguy cơ lây nhiễm.
Quý vị và các bạn hãy chú ý theo dõi các bản tin của chúng tôi để không bỏ lỡ các thông tin về dịch bệnh.
Giãn cách xã hội vừa là thách thức, đòi hỏi toàn thành phố phải đồng lòng vượt qua.
Đồng thời đó cũng là cơ hội để thành phố triệu dân này giảm thiểu những tác động tiêu cực trong cuộc sống thường trực.
Tuy nhiên, ngay sau khi nới lỏng giãn cách, tp hcm đã ghi nhận gần 10 ca ngộ độc rượu nặng nhập viện.
Cảnh báo hàng loạt các nguy cơ khi thành phố trở lại bình thường.
Tuần đầu tiên của tháng 10, ít nhất 9 ca ngộ độc rượu được chuyển vào bệnh viện Nguyễn Tri Phương, tp hcm.
Nhiều ca tiên lượng nặng và nguy kịch.
Bệnh nhân NVT, 58 tuổi, nhập viện trong tình trạng đau bụng, buồn nôn, lơ mơ, hôn mê.
Khai thác bệnh sử cho thấy bệnh nhân uống rượu vào tối hôm trước.
Đến 3 giờ sáng, bệnh nhân có triệu chứng nói sảng, nôn ói.
Khi nhập viện, bệnh nhân phải thở máy, lọc máu, kiểm soát các rối loạn toan kiềm.
Kết quả xét nghiệm nồng độ methanol trong máu ở mức rất cao, 209,42 mg một lít khí thở.
Hiện tại có 3 ca ngộ độc methanol nặng đang điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc của Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Ngoài ra có 3 trường hợp bệnh nặng đã xin về.
Theo bác sĩ Đỗ Quốc Hùng, trưởng khoa cấp cứu, chỉ trong tuần đầu tháng 10, khoa tiếp nhận 9 ca ngộ độc rượu.
Chỉ trong một ngày đã ghi nhận 4 trường hợp.
Điểm chung là các bệnh nhân đều mua rượu uống tại các tiệm tạp hóa nhỏ.
Dù đang trong thời gian dịch bệnh.
Nhiều ca nhập viện trong tình trạng nặng, hôn mê, khó thở, tím tái, suy hô hấp.
Dối loạn cân bằng nước, điện giải, suy gan thận, tăng đường huyết.
Cá biệt có trường hợp ngưng tim trước khi nhập viện.
Bác sĩ Đặng Ngọc Kim Thanh, trưởng khoa hồi sức tích cực chống độc cho biết.
Ngộ độc methanol trong rượu do chất chuyển hóa của methanol là acid formic.
Gây rối loạn tiêu hóa và tổn thương nhiều cơ quan.
Triệu chứng thường xuất hiện là nôn ói, nhức đầu, lơ mơ dần rồi hôn mê.
Bệnh nhân thường nhập viện vào giờ thứ 24 đến 48 sau khi uống rượu.
Trong 12 giờ đầu, bệnh nhân chỉ ói mửa nhức đầu, dễ nhầm với say rượu.
Bác sĩ Kim Thanh cảnh báo, methanol thường được gọi là cồn công nghiệp.
Có nhiều công dụng khác nhau như làm sơn, dung môi.
Chất này rất độc hại và không được phép dùng làm rượu thực phẩm như ethanol.
Ngộ độc methanol có thể gây tổn thương não, suy thận cấp, diễn tiến tim mạch.
Mù vĩnh viễn, suy đa cơ quan.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên uống rượu không rõ nguồn gốc.
Không rõ thành phần hoặc bán ở tiệm tạp hóa nhỏ, thường có tạp chất độc hại như methanol.
Đã 10 ngày từ khi tp hcm và các tỉnh lân cận nới lỏng giãn cách.
Dịch covid mười chín được khống chế khá hiệu quả.
Các ca mắc mới liên tục giảm, số người xuất viện tăng cao và số bệnh nhân tử vong cũng giảm sâu.
Những dấu hiệu trên cho thấy sự đúng đắn của phương án chống dịch mới được thực hiện nghiêm túc.
Từ trung ương xuống địa phương và tận từng hộ gia đình.
Những thành quả này phải được duy trì và phát huy mạnh mẽ trong thời gian tới.
Để củng cố các chính sách phục hồi và phát triển kinh tế thời kỳ hậu covid mười chín.
Với người dân, 10 ngày qua cũng là khoảng thời gian thử nghiệm để sống chung với covid mười chín an toàn.
Duy trì thói quen tự bảo vệ sức khỏe và cởi bỏ tâm lý chịu nặng qua 4 tháng.
Đương đầu căng thẳng với dịch bệnh.
An toàn nhưng không thể mất cảnh giác.
Trong buổi lễ cảm ơn và tuyên dương.
Các đoàn hỗ trợ tp hcm chống dịch được tổ chức vào ngày tám tháng mười.
Bí thư Thành ủy Tp hcm Nguyễn Văn Nên lưu ý, đến thời điểm này.
Các nhà khoa học trên thế giới chưa đoán định được hết mức độ nguy hiểm của biến chủng Delta.
Và biến chủng mới đang xuất hiện ở một số nơi trên thế giới.
Vì vậy trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng không được chủ quan.
Phải luôn nâng cao cảnh giác, thay đổi cách sống phù hợp với tình hình mới.
Sống trong môi trường có dịch.
Lời cảnh báo này rất cấp thiết trong lúc không ít người đang hồ hởi trở lại cuộc sống bình thường.
Và về mặt khoa học, dịch bệnh chỉ có thể khống chế chứ chưa bao giờ diệt trừ được hoàn toàn.
Chúng ta phải chấp nhận sự uy hiếp của dịch bệnh như là điều hiển nhiên của tự nhiên.
Và dần học cách ứng phó, tự bảo vệ trước những thách thức đó.
Ví dụ như bệnh sốt rét, gần một thế kỷ trước, các nhà khoa học đã tìm ra nguyên nhân truyền bệnh.
Là do mũi Anophen và thuốc điều trị cũng đã được bào chế từ rất lâu.
Thế nhưng đến nay, sốt rét vẫn là một trong những bệnh.
Gây tử vong hàng đầu cho loài người.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, vào năm 2017, toàn thế giới có đến 219 triệu ca nhiễm sốt rét.
Chết mất 345.000 người.
Tại Việt Nam, mỗi năm có khoảng 5.000 ca sốt rét và đến nay cũng chưa thể tuyên bố chấm dứt được bệnh này.
Covid 19 cũng vậy, hầu hết các quốc gia phải chấp nhận sống cùng với virus SARS cov hai.
Trong tâm thế cực kỳ cảnh giác và chuẩn bị hệ thống y tế tối ưu để ứng phó.
Chúng ta cũng không ngoại lệ, trở lại cuộc sống bình thường mới.
Nhưng phải tuân thủ triệt đề các hướng dẫn của cơ quan y tế và sự điều hành chống dịch của chính phủ.
Chỉ một chút chủ quan lơ là thì sẽ trả giá đắt.
Và trường hợp bùng phát đợt dịch lần thứ tư ở các tỉnh thành phía Nam là bài học nhãn tiền.
Sự tác động của dịch bệnh đến nền kinh tế và sức khỏe người dân ghê gớm như thế nào.
Ai cũng đã thấy rõ.
Nền kinh tế quốc gia cũng khó chịu đựng nổi thêm những đợt giãn cách dài như thế.
Trách nhiệm của phòng ngừa dịch bệnh là của từng người dân.
Từng vị trí công tác và của cả hệ thống quản lý, điều hành xã hội.
Một khâu yếu, từng cá nhân lơ là đều có nguy cơ dẫn tới phát dịch bệnh trở lại.
Vui mừng vì cuộc sống trở lại bình thường, nhưng phải tự nhắc nhở rằng dịch bệnh vẫn còn đó.
Bệnh chủ quan được xem là căn bệnh thế kỷ đáng lo ngại.
Vì chỉ cần ý thức của con người không cao, lơ là, mất cảnh giác.
Thì công sức chống dịch của cả một hệ thống sẽ đổ sông đổ bể.
Điều này đã được ban lãnh đạo, những người cầm trịch vận mệnh của đất nước.
Nhấn mạnh nhiều lần.
Đặt vào tình hình thực tế của tp hcm và các tỉnh miền Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đưa ra những cảnh báo về việc dịch có thể bùng phát lại.
Bất cứ lúc nào, các địa phương chớ vội mừng mà chủ quan.
Tiếp xúc với cử tri ngành y tế tp hcm, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc lưu ý.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long sắp tới có nguy cơ bùng phát dịch COVID-19.
Và tp hcm có thể sẽ phải chi viện cho các địa phương.
Nên cần phải lường trước các tình huống để chủ động ứng phó dịch hiệu quả.
Tại buổi tiếp xúc, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Hùng, Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm cho biết.
Tp hcm có khoảng 20 trẻ em mắc covid mười chín trong đợt dịch vừa qua.
Mức độ nguy hiểm tuy thấp hơn so với người lớn, nhưng nguy cơ tử vong vẫn rất cao.
Đối với nhóm trẻ béo phì có bệnh nền.
Vì vậy người dân rất lo lắng, nhất là khi tp hcm dự kiến mở lại các trường học.
Vào tháng 1 năm 2022, với cao hơn 70% người trên 18 tuổi đã trích ngừa mũi hai.
Nguy cơ nhiễm bệnh dồn cho trẻ em.
Chuyên gia này cho hay.
Biến chủng Delta, chỉ trong 2 tuần cuối tháng 9, nước Mỹ có hơn 500.000 trẻ mắc COVID-19.
Do các trường học mở cửa.
Nước này đã trích vaccine cho trẻ từ 12 đến 18 tuổi.
Vừa qua, chính phủ đã phê chuẩn mua 10 triệu liều vaccine của Cuba.
Vaccine Pfizer cũng sẽ được mua và sẽ đưa về nước.
Nguồn vaccine cho trẻ em không thiếu.
Tôi khẩn thiết kiến nghị đưa chương trình tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín cho trẻ em.
và chương trình tiêm chủng quốc gia, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Hùng đề xuất.
Trả lời các cử tri, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết.
Bộ Y tế đang xây dựng các văn bản hướng dẫn dự kiến trong tháng 10.
Sẽ bắt đầu triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Sau đó mở rộng ra các nhóm tuổi thấp hơn.
Cùng với lượng vaccine Pfizer về Việt Nam trong thời gian tới.
Trong chuyến thăm Cuba vừa qua, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị.
Và đang chờ nước bạn gửi hồ sơ về vaccine tiêm cho trẻ em để xem xét.
Nguồn vaccine từ nay đến cuối năm không thiếu, dự kiến sẽ về tối thiểu.
Liều. Dự kiến trong năm 2021, hơn 70% dân số trên 18 tuổi sẽ được tiêm.
Một mũi vaccine.
Tại buổi tiếp xúc, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Chia sẻ với đồng bào và cử tri tp hcm về những đau thương mất mát to lớn.
Trong đợt dịch vừa qua.
Ông bày tỏ sự cảm thông sâu sắc với sự vất vả, khó khăn của lực lượng tuyến đầu.
Chống dịch, đặc biệt là đội ngũ y bác sĩ, cán bộ nhân viên ngành y tế.
Nhiều tấm gương làm việc tận tụy quên mình, xả thân làm nhiệm vụ làm lay động.
Lòng người, được xã hội trân trọng, cảm ơn và tôn vinh.
Chúng ta biểu dương đánh giá cao những nỗ lực không mệt mỏi của lực lượng y tế.
Cả nước, trong đó có cán bộ nhân viên y tế của tp hcm, Chủ tịch nước nêu rõ.
Theo Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thành phố Hồ Chí Minh đã vượt qua đỉnh dịch, đã vượt qua.
Khó khăn, gian khổ để đưa cuộc sống dần trở lại bình yên, nhưng không được phép.
Chủ quan vì số ca tử vong còn cao, số bệnh nhân covid mười chín nặng còn nhiều.
Việc điều chỉnh chiến lược phòng chống dịch covid mười chín từ zero covid sang thích ứng.
An toàn với dịch là phù hợp, nhưng tp hcm cần có chương trình kiểm soát tốt hơn.
Chủ tịch nước nêu rõ, trong giai đoạn phục hồi và tái thiết, tp hcm cần nhanh chóng.
Nâng cao độ phủ vaccine cùng với việc cải thiện năng lực điều trị.
Bên cạnh đó, các địa phương phải tiếp tục kiểm soát rủi ro ở quy mô rộng hơn.
Khi tất cả các điểm đến có thể là nguy cơ lây nhiễm.
Theo Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Sắp tới, các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long có khả năng bùng phát dịch.
Gây sức ép rất lớn về y tế cho cả vùng.
Tp hcm có thể sẽ phải chi viện cho các tỉnh bởi lực lượng tăng cường từ trung ương đã rút.
Và năng lực y tế, kinh nghiệm ứng phó dịch bệnh của các địa phương còn yếu.
Có thể thấy, những thành quả chúng ta đạt được trong thời gian qua về công tác phòng chống dịch.
Cũng như những nỗ lực để ổn định đời sống, hỗ trợ các ngành, các lĩnh vực trước.
Trong và sau dịch là đáng biểu dương.
Tuy nhiên cũng có nhiều bài học đắt giá chúng ta cần phải nghiêm túc kiểm điểm.
Chỉ vì một phút lơ là. Điển hình như đợt bùng phát dịch lần thứ tư này.
Trở về cuộc sống bình thường mới là mục tiêu của cả đất nước.
Để hạn chế những tác hại tiêu cực sau khi cuộc sống ổn định trở lại.
Đòi hỏi mỗi người cần tự nâng cao ý thức, tự bảo vệ bản thân, đặt ra mục tiêu để làm mới.
Phát triển và nâng cao năng lực thích ứng trước và sau dịch.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Chúng tôi tự tin là kênh thông tin uy tín, chất lượng, kịp thời đăng tải những thông tin nóng nhất.
Thời sự nóng nhất về tình hình dịch bệnh, sức khỏe của người dân.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.